các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đón Tết Chôl Chnăm Thmây của dân tộc. Tuy nhiên, do diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Công an tỉnh Bạc Liêu cùng với chính quyền địa phương và các ban ngành chức năng đã tuyên truyền, vận động các vị chức sắc và đồng bào dân tộc.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đặc biệt là tạm dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, các hoạt động văn hóa, lễ hội tại các cơ sở thờ tự.
Mà thay vào đó sẽ đón Tết cổ truyền tại nhà nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cộng đồng. Nhà chùa cũng đã coi như là thông báo.

Rõ tình hình dịch bệnh COVID-19, từ đó chung tay cùng chính quyền và nhân dân tỉnh ngăn chặn sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh.
Cũng như công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các phum sóc, nhất là trong dịp Tết Chôl Chnăm Thmây năm nay.

Do đó, công tác phòng chống dịch không được chủ quan, lơ là, rất cần có sự vào cuộc quyết liệt, cộng đồng trách nhiệm của toàn Đảng, toàn dân.
Do vậy, việc lực lượng chức năng bóc gỡ những đường dây, ổ nhóm tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản như thế này đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Và quan trọng nhất là mỗi người dân, doanh nghiệp cần cẩn trọng trước những mánh khóe tránh sập bẫy của những đối tượng xấu đưa ra.
Tiếp theo sẽ là các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Văn Tuyển sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Gia Cát, xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đinh Thị Thảo, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại 16B Đường Thành, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Nguyễn Bá Nga, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại đội 2, thôn Làng Thành, xã Quang Lang, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng này cao 1m70, da ngăm đen, sống mũi lõm, dái tai trúc, có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước đuôi mắt trái và sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.